Vào lúc 21 h 30 phút tối ngày 20 tháng 8, nhận được tin báo tàu cá mang số hiệu NT 90755 TS bị gãy lát chân vịt mất khả năng cơ động, cách đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận 39 hải lý.
Vùng Cảnh sát Biển 3 lập tức điều động tàu Cảnh sát biển 6007 tìm kiếm tàu bị nạn.
Sau 7 tiếng tìm kiếm trên biển, đúng 4 giờ 30 phút ngày 21 tháng 8, tàu cảnh sát biển 6007 tìm được tàu bị nạn.
Trong điều kiện sóng to, biển động, cán bộ chiến sĩ trên tàu đã nhanh chóng tiếp cận tàu cá NT 90755 TS, khắc phục sửa chữa ban đầu, thăm, động viên, khám sức khỏe và cấp thuốc cho thuyền viên trên tàu, đồng thời tổ chức lai dắt tàu bị nạn về đất liền.
Tàu cá NT 90755 TS có 11 thuyền viên do ông Hồ Ngọc Bình thường trú tại phường Đông Bảy.
tàu cá nt chín mươi nghìn bảy trăm năm mươi năm ts có mười một thuyền viên do ông hồ ngọc bình thường trú tại phường